Thắng. Chuyển sang những thông tin về điền kinh, mới đây một tin không vui đã đến với vận động viên nổi tiếng của Kenya, Rita Jeptoo, khi án phạt cấm thi đấu dành cho cô từ 2 năm bị tăng lên thành 4 năm sau khi Tòa án trọng tài thể thao quốc tế chấp nhận kháng cáo của Liên đoàn Điền kinh Thế giới.
Vào năm 2014, Rita Jeptoo bị phát hiện dương tính với chất cấm tăng cường hiệu suất EPO.
Ngay sau đó, vận động viên 33 tuổi đã bị cấm thi đấu và án phạt này sẽ tiếp tục kéo dài tới ngày 30 tháng 10 năm 2018 sau phán quyết mới nhất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi.